Chỉ vì những hành động thiếu ý thức, hành xử trái pháp luật, không kiềm chế được bản thân của một số đối tượng mà nhiều người đã phải chết oan uổng.
Hành vi sử dụng điện để diệt chuột đã cướp đi sinh mạng của nhiều người.
Dù đã được tuyên truyền, cảnh báo, nhưng những vụ việc thương tâm vẫn xảy ra.
Tại tỉnh Thái Bình, bà Hà Thị Phương, trú tại thôn Đồng Nhân, xã Thuần Thành, huyện Thái Thụy, đau xót khi nhận được thông tin.
Ông Trần Văn Thoan, chồng của bà, sinh năm 1957, trú tại thôn Đồng Nhân, xã Thuần Thành, huyện Thái Thụy, chết tại ruộng lúa của gia đình ông Nguyễn Văn Duẩn, sinh năm 1965, cùng thôn Đồng Nhân, mà nguyên nhân dẫn đến cái chết là bị điện giật.

Giết người. Trước đó ngày 7 tháng 9, Tâm gọi điện thoại cho Mai Văn Đạt, 27 tuổi và Cao Thanh Hòa Nhã, 22 tuổi, chuẩn bị hung khí đến phòng trọ của Tâm để đi giải quyết mâu thuẫn và cùng nhau sử dụng ma túy.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, Tâm cầm theo một dao lưỡi lê đến quán nước để gặp chị M là bạn gái cũ của Tâm và anh Mai Văn Ninh, 27 tuổi, quê tỉnh Bạc Liêu để nói chuyện.
Tại đây, Tâm đã đâm trúng vào vùng gáy của anh Ninh. Lúc này, anh D, 41 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, là tài xế taxi đang đỗ xe trên vỉa hè, chạy đến can ngăn thì xảy ra đánh nhau. Hậu quả là anh D bị Tâm dùng dao đâm ba nhát dẫn đến tử vong.
Cần phải hết sức là kiềm chế, cần phải tôn trọng pháp luật, tôn trọng mạng sống của người khác cũng như là những cái chuẩn mực xã hội.
Để từ đó chúng ta lựa chọn cách hành xử có văn hóa.
Và khi mà không may có những cái mâu thuẫn xảy ra thì chúng ta phải giải quyết một cách dứt điểm.
Tránh để những cái mâu thuẫn nó cứ âm ỉ kéo dài và từ những cái mâu thuẫn nhỏ nó có thể dẫn tới những cái hậu quả lớn.
Tòa án nhân dân cấp cao tp Đà Nẵng đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm hai bị cáo.
Đào Thị Mình, 39 tuổi, trú tại huyện Ea Súp và Lý Văn Quân, 48 tuổi, trú tại huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk, cùng về hai tội danh giết người và cướp tài sản.
Theo bản án sơ thẩm, mình và ông Lý Văn Nó.
Sinh năm 1974, là vợ chồng có với nhau bốn người con.
Trong quá trình sinh sống, mình có quan hệ tình ái với Quân nên hai vợ chồng thường phát sinh mâu thuẫn.
Mình đã thống nhất với Quân tìm cơ hội giết ông Nó để tự do quan hệ với nhau.
Ngày 15 tháng 9, tòa án cấp sơ thẩm đã tuyên phạt Lý Văn Quân tử hình về tội giết người.
4 năm tù về tội cướp tài sản, tổng hợp hình phạt là tử hình.
Tuyên phạt bị cáo Đào Thị Mình.
Trung thân về tội giết người, 4 năm tù về tội cướp tài sản, tổng hợp hình phạt là chung thân.
Sau đó, Quân có đơn xin giảm nhẹ hình phạt và đại diện của nạn nhân xin giảm nhẹ hình phạt cho mình.
Tuy nhiên, sau khi xem xét các tình tiết có trong hồ sơ vụ án.
Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm đã tuyên y án đối với hai bị cáo trên.
Qua thực tế tôi nghiên cứu thì thấy là thường là những cái đối tượng này.
Họ ít được học hành, ít tiếp cận với xã hội.
Ít được hiểu biết về mặt đời sống, không hiểu biết gì pháp luật.
Và họ có nền tảng đạo đức, lối sống rất sức là sai lệch và kém.
Cho nên là họ bất chấp tất cả đạo lý, bất chấp tất cả pháp luật.
Bất chấp tất cả cái gọi là nhân cách.
Chỉ miễn làm sao đáp thỏa mãn được cái nhu cầu của mình.
Về cái tình cảm của mình.
Sự say gọi là mù quáng và mê mê.
Mê muội của mình trong cái chuyện tình cảm.
Đấy là chính là câu chuyện mà chúng ta thấy là xảy ra nhiều nơi.
Những sự việc đau lòng trên cho thấy.
Người dân cần nâng cao hiểu biết và tuân thủ các quy định của pháp luật.
Đồng thời các cơ quan chức năng, chính quyền các địa phương.
Cần tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Nâng cao ý thức của người dân trong việc chấp hành pháp luật.
Hơn nữa, mỗi người dân cần hết sức tỉnh táo.
Chủ động bảo vệ mình, tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.